Vào sáng ngày 5 tháng 2, khi đang trên đường vận chuyển 4 kg ma túy đá đi tiêu thụ.
Đối tượng Nguyễn Văn Cảnh trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an huyện Hưng Nguyên mật phục bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận trước đó thuê xe taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương mua ma túy về bán lại cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Nguyễn Văn Cảnh từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ hình sự đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra.